Trái ngược với Thượng Hải, chính quyền đặc khu Hồng Kông đã tiếp tục thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội giai đoạn 2.
Khi cho phép mở cửa trở lại các bể bơi và bãi biển.
Người dân không cần đeo khẩu trang khi tập thể dục ở các địa điểm trong nhà và ngoài trời.
Làn sóng dịch bệnh thứ năm ở khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc gần như đã được kiểm soát.
Vì vậy, chính quyền Hồng Kông quyết định thực hiện giai đoạn 2 của việc nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội vào ngày 19 tháng 5 theo đúng lịch trình.
Phát biểu tại cuộc họp báo mới đây, trưởng đặc khu Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết, dịch bệnh ở Hồng Kông đã ổn định hơn.
Các nguy cơ có thể kiểm soát được, số ca mắc mới hàng ngày giao động ở mức 200.
Từ ngày 19 tháng 5, các nhà hàng sẽ được phục vụ khách ăn tại chỗ đến 0 giờ thay vì 22 giờ như hiện nay.
Số khách tối đa mỗi bàn cũng được tăng lên từ 4 đến 8 người.
Giới hạn tiệc tối đa được tăng từ 20 người lên 120 người.
Chính quyền đặc khu cũng cho phép mở cửa trở lại các bể bơi và bãi biển.
Người dân không cần đeo khẩu trang khi tập thể dục ở các địa điểm trong nhà và ngoài trời.
Ngoài ra, từ ngày 19 tháng 5, các tàu du lịch được hoạt động trở lại, các quán bar, hộp đêm, quán karaoke.
Phòng xông hơi đánh mạt chược cũng được mở cửa trở lại và được phục vụ đến 2 giờ.
Mỗi bàn 4 người, sức chứa của rạp chiếu phim cũng được tăng lên 85.
Lượng người đến Hồng Kông gia tăng sau khi đặc khu này dỡ bỏ lệnh cấm đi lại.
Đối với những người không cư trú tại đây từ ngày 1 tháng 5.
Dòng người đến Hồng Kông trong tháng này chủ yếu là từ Trung Quốc đại lục.
Trong đó có cả cư dân quay trở lại đặc khu và những người đến lần đầu.
Phần lớn để tránh những biện pháp phong tỏa nghiêm ngặt đang được áp dụng.
Nhằm ngăn chặn đợt bùng phát dịch COVID-19 hiện nay.
Ngày 17 tháng 5, chính quyền Hồng Kông cũng đã bổ sung thêm 6 khách sạn được chỉ định cách ly.
Tăng thêm 2.000 phòng để đáp ứng nhu cầu trước số lượng ngày càng đông người nhập cảnh.
Chính quyền Hồng Kông dự kiến sẽ thực hiện nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội giai đoạn 3.
Vào cuối tháng 6 để người dân có thể kỷ niệm 25 năm ngày Hồng Kông trở về với Trung Quốc đại lục.
Trong bầu không khí thoải mái hơn.
Hy vọng sau khi tiếp tục thực hiện các biện pháp nới lỏng giãn cách.
Hồng Kông có thể tiếp tục kiểm soát được dịch bệnh và không xảy ra làn sóng dịch bệnh tiếp theo.